Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Bùi Văn Vượng và Chu Đức Hùng, nguyên là trạm trưởng và kế toán trạm khuyến nông huyện Đắc Hà.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2009 đến tháng 5 năm 2015, Vượng và Hùng đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ.
Trong việc quản lý thu chi ngân sách nhà nước giao cho trạm khuyến nông.
Cả hai đã hợp thức hóa các hợp đồng kinh tế để rút tiền từ thực hiện các chương trình dự án.
Để chi cho các mục đích không đúng theo quy định, gây thất thoát lãng phí 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Vượng 7 năm 6 tháng tù, bồi thường hơn 347 triệu đồng.
Cho Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp Đắc Hà và Chu Đức Hùng 4 năm 6 tháng tù.